Thưa quý vị, sử dụng tài khoản Facebook ảo đăng bài quảng cáo kêu gọi cho vay tiền.
Sau đó lừa người có nhu cầu đóng các khoản phí thẩm định hồ sơ, phí bảo hiểm.
Nhằm chiếm đoạt tổng số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
10 bị can vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đường dây này do đối tượng Nguyễn Khắc Mạnh, Nguyễn Đình Dương và Bùi Văn Tiến cùng chú tại Hà Nội cầm đầu.
Câu kết với nhiều người ở Hà Nội, Hà Nam, Bắc Ninh, Thái Nguyên để hoạt động phạm tội từ khoảng tháng 6 cho đến nay.
Tiến hành 4 mũi tấn công tại các địa điểm khác nhau thuộc thành phố Hà Nội, lực lượng công an đã bắt giữ triệu tập 12 đối tượng.
Thu giữ 5 bộ máy tính, 20 điện thoại di động và phong tỏa 22 tài khoản ngân hàng có liên quan.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra triệt xóa một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Với số tiền giao dịch đánh bạc hơn 1,5 tỷ đồng.
Đầu đường dây này là Lê Ngọc Triệu, trú tại huyện Chư Quynh.
Sau một thời gian theo dõi nắm chắc quy luật hoạt động, công an huyện Chư Quynh đã đồng loạt vây bắt.
Khám xét nhiều địa điểm ghi số đề trên địa bàn huyện, triệu tập làm việc 24 đối tượng liên quan.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ hơn 20 điện thoại di động.
Nhiều tiền mặt và một số tăng vật liên quan.
Bước đầu xác định từ đầu tháng 9 cho đến nay, các đối tượng này đã tham gia đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Với tổng số tiền giao dịch là hơn 1,5 tỷ đồng.
Cũng với hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc, 32 người đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh.
Tp hcm lấy lời khai để điều tra.
Qua nắm địa bàn, đội cảnh sát hình sự công an huyện Bình Chánh phát hiện các đối tượng tổ chức đá gà.
Tại một khu đất ở xã Tân Nhật, huyện Bình Chánh.
Chiều qua, hàng chục trinh sát hình sự công an huyện Bình Chánh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Bao vây bãi lau sậy, bắt giữ 32 người đang đá gà ăn tiền, thu giữ 120 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật liên quan.
Ngày cuối tuần vừa rồi thì hầu khắp cả nước có thời tiết đẹp, thuận lợi cho người dân vui chơi đón Giáng sinh.
Không biết là tình hình thời tiết tuần này sẽ như thế nào chị Hiền Minh?
Vâng, thưa quý vị, thưa chị Minh Phương, có một thông tin tích cực đối với người dân thủ đô Hà Nội.
Đó là độ ẩm không khí đang bắt đầu tăng lên sau mùa hanh khô.
Không chỉ thủ đô Hà Nội mà các khu vực khác ở miền Bắc.
Có chung xu hướng tăng lên này. Dự báo toàn miền độ ẩm sẽ vào khoảng từ 50 cho đến 70%.
Mức ẩm này khá thích hợp đối với cơ thể của chúng ta.
Còn tại miền Trung thì sau một ngày nắng cao thì ngày hôm nay sẽ có mưa nhỏ do khối khí lạnh tăng cường gây ra.
Vâng, cảm ơn chị Hiền Minh với những thông tin vừa rồi.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là phần tin tức vừa cập nhật.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 12, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Cơ quan chức năng đã tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Lâm, 47 tuổi, trú tại Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc.
Phó giám đốc một trung tâm giáo dục thường xuyên ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Về hành vi hất văng cảnh sát giao thông lên nắp capo.
Trước đó khoảng 13 h ngày 24 tháng 12.
Khi tổ cảnh sát giao thông thuộc công an thành phố Vĩnh Yên ra hiệu lệnh dừng để kiểm tra xe ô tô do ông Lâm điều khiển.
Nhưng tài xế Lâm đã lái xe bỏ chạy và tông vào một cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vĩnh Yên.
Khiến chiến sĩ công an này bị thương nhẹ.
Ngay sau đó, tổ công tác đã truy đuổi và khống chế tài xế vi phạm.
Kết quả đo nồng độ cồn cho thấy nam tài xế vi phạm ở mức 0,056 mg trên một lít khí thở.
Chiếc xe cũng đã hết hạn kiểm định từ ngày 22 tháng 12.
Công an huyện Krongna, tỉnh Đắk Lắc.
Đang phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra làm rõ một vụ nổ khiến 4 học sinh thương vong.
Theo thông tin ban đầu, vụ nổ lớn xảy ra vào khoảng 3 giờ chiều qua.
Tại nhà của bà Nguyễn Thị Hoài Hương ở thôn Quỳnh Tân Ba, thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Na.
Khi người dân chạy tới thì phát hiện bốn em học sinh từ 9 đến 11 tuổi bị thương nặng.
Sau đó người dân đã đưa bốn cháu đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên, do vết thương quá nặng nên một cháu đã tử vong.
Hiện ba cháu đang được cấp cứu tích cực tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đã có mặt phong tỏa, khám nghiệm hiện trường để điều tra vụ việc.
Theo một số người dân tại hiện trường, bốn học sinh đang tự chế pháo nổ thì không may xảy ra vụ việc đau lòng trên.
Ngoài bốn em học sinh trên thì còn hai em khác cũng tham gia chế pháo nhưng đứng xa nên không bị thương vong.
Một đối tượng truy nã đặc biệt đang lẩn trốn tại quận Bắc Tử Liêm.
Hà Nội đã bị phòng an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương bắt thành công.
Đối tượng truy nã bị bắt giữ là Lê Văn Tuấn, sinh ngày 14 tháng 8 năm 1999, ở thôn Đoài, xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Tuấn là đối tượng truy nã đặc biệt, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Hà truy nã ngày bảy tháng 12 năm 2022 về tội cố ý gây thương tích.
Tuấn bị bắt khi đang lẩn trốn tại khu vực đường Cầu Diễn, phố Minh Khai, quận Bắc Tử Liêm, Hà Nội.
Đối tượng Tuấn sau đó đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Hà tiếp tục thụ lý, điều tra theo thẩm quyền.
Tại tỉnh Hà Nam, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Duy Tiên đã xác minh làm rõ và tiến hành trao trả tài sản đánh rơi cho một người nước ngoài.
Trước đó vào đêm ngày 24 tháng 12, rạng sáng ngày 25 tháng 12 năm nay, trong quá trình thực hiện kế hoạch tuần tra kiểm soát, bảo đảm an ninh trật tự lễ Noel.
Đại úy Đào Xuân Trung, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Duy Tiên và tổ công tác đã nhặt được một chiếc ví da màu đen.
Tại đường Nguyễn Hữu Tiến, phường Đồng Văn. Bên trong có khoảng gần 10 triệu tiền Việt Nam đồng, 76.000 won tiền Hàn Quốc và nhiều giấy tờ khác.
Ngay sau đó, Đại úy Trung và tổ công tác đã xác minh tìm chủ sở hữu của chiếc ví trên là anh Hyun Yun, hiện đang làm việc tại khu công nghiệp Đồng Văn 4, xã Đại Cương, Kim Bảng.
Đồng thời tổ chức trao trả tài sản cho người đánh rơi đúng quy định. Sau khi nhận lại được tài sản bị mất, anh Nguyên Yun rất xúc động cảm ơn cán bộ chiến sĩ công an Việt Nam.
Việc làm ý nghĩa của đồng chí Trung và tập thể đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Duy Tiên đã để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Nhất là những người nước ngoài đang công tác và làm việc trên địa bàn tỉnh, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Trong khuôn khổ chương trình Tết Sum Vầy Xuân Gắn Kết.
Ban chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức gặp mặt, động viên cán bộ, đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn nhân dịp Tết 2022.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm chia sẻ, tạo điều kiện để đoàn viên người lao động được đón xuân vui tươi, ấm áp.
Đồng thời khẳng định sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an và tổ chức công đoàn các cấp đối với đoàn viên, người lao động.
Những ngày Tết đang cận kề, hàng trăm phần quà của Công đoàn Công an Nhân dân đã được trao tặng cho người lao động.
Được nhận phần quà trong dịp này, chị Hằng cũng như bao người khác thực sự xúc động.
Qua món quà này thì động viên tinh thần chúng tôi sẽ cố gắng hơn trong công việc và chúng tôi rất vui.
Sau một năm mình làm việc vất vả ấy, thì cũng có sự quan tâm của các cấp các ngành và đã động viên và thăm hỏi đến gia đình ạ.
Những người đoàn viên như em thì có động lực để phấn đấu hơn trong những năm tới.
Chương trình Tết Sum Vầy Xuân Gắn Kết năm.
2023 được tổ chức với nhiều hoạt động như phiên chợ ngày xuân, hội thi khéo tay công đoàn, hội chợ không đồng, giao lưu ẩm thực, văn nghệ, chơi các trò chơi dân gian.
Đã tạo điều kiện cho cán bộ, đoàn viên và người lao động, đặc biệt là người lao động có hoàn cảnh khó khăn, được giao lưu, vui chơi, được tặng quà.
Hoạt động và công tác chăm lo cho đoàn viên và người lao động trong Công an Nhân dân thì Công đoàn Công an Nhân dân không chỉ tập trung tổ chức trong cái chương trình Tết Sum Vầy.
Mà đây sẽ là một cái hoạt động thường xuyên.
Xuyên suốt trong cả cái quá trình hoạt động công tác của Công đoàn Công an Nhân dân trong các năm và cũng như là trong các giai đoạn tiếp theo.
Thì hiện nay thì Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức triển khai rất nhiều những cái chương trình hoạt động chăm lo lợi ích cho đoàn viên và người lao động.
Trong đó đã tổ chức các hoạt động chương trình phúc lợi cho đoàn viên, ký kết với các đơn vị đối tác để triển khai các hoạt động chăm lo cho đoàn viên công đoàn.
Không chỉ vào dịp Tết Xuân Vầy, còn tổ chức vào các cái hoạt động như tháng công nhân, vào các ngày lễ lớn cho đoàn viên và người lao động trong công an nhân dân.
Hoạt động chăm lo, bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của đoàn viên và người lao động đã tạo sự yên tâm, phấn khởi trong đoàn viên công đoàn khi tham gia tổ chức, góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân.